Điểm ứng dụng công nghệ truyền thanh kỹ thuật số để cải tạo nâng cấp hệ thống truyền thanh cơ sở xã phường sử dụng công nghệ hữu tuyến, công nghệ vô tuyến tương tự FM. Sau một thời gian triển khai, đến nay hệ thống truyền thanh kỹ thuật số tại xã Tây Hưng đã hoàn thành và đi vào hoạt động.
Phục vụ công tác thông tin, tuyên truyền chủ trương chính sách về các hoạt động kinh tế, văn hóa xã hội của địa phương đến với người dân.
Lắp cái hệ thống thông minh mới này đến cho mọi người dân đã thấu hiểu được các cái chủ trương, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Và các cái kênh truyền hình của địa phương rất là thuận tiện và người dân rất là phấn khởi.
Thì chúng tôi trực tiếp là ở dưới cơ sở thôn.
Rất là phấn khởi và đồng thời là rất là thấy cái điều đó là thiết thực với nhân dân xã chúng tôi.
Xã Tây Hưng được thành phố và huyện quan tâm đầu tư dự án truyền thanh không dây kỹ thuật số.
Đối với người dân là tiếp cận thông tin là rất là đầy đủ.
Cơ bản là 100% các hộ là đều được nghe thông tin.
Không như trước kia, cái thời lượng phát thanh cũng như là cái ấn định cho các cái địa bàn là.
Thường là gặp khó khăn và các thông tin là chưa đầy đủ.
Do hệ thống cũ được xuống cấp, nhưng với cái hệ thống truyền thanh không dây kỹ thuật số.
Ý thức chấp hành của nhân dân trong thời gian vừa qua là đã được nâng lên rất cao so với thời gian trước.
Giải pháp truyền thanh thông minh này bao gồm 4 thành phần chính.
Gồm hệ thống quản trị biên tập thông tin tập trung, đóng vai trò quản trị chung toàn hệ thống.
Quản lý các thiết bị truyền thông, quản lý tin tức, thông tin truyền thông.
Thứ hai là thiết bị M-Gateway, triển khai tại các đô thị.
Thành phố trực tiếp đặt tại các hộ dân.
Đây không chỉ là thiết bị phát thanh mà còn là thiết bị IoT.
Có thể tích hợp hơn 200 loại cảm biến thông minh.
Thiết bị sẽ kết nối và truyền thông tin về các thiết bị IoT.
Tới ứng dụng điện thoại của người dân dù ở bất cứ nơi đâu.
Thứ ba là thiết bị Mira, loa phát thanh không dây gắn âm ly.
Triển khai tại vùng ngoại thành, nông thôn, vùng sâu vùng xa.
Và cuối cùng là ứng dụng trên điện thoại thông minh phục vụ người dân theo dõi tin tức.
Chúng tôi ứng dụng ba cái loại công nghệ chính.
Thứ nhất là công nghệ IoT.
Chúng tôi trên mỗi một thiết bị này là chúng tôi sẽ lắp một cái sim 3G hoặc 4G.
Để mà truyền dẫn tới cái server.
Công nghệ thứ hai mà chúng tôi áp dụng đó là cái công nghệ về điện toán đám mây, cloud.
Nghĩa là toàn bộ cái việc khai thác sử dụng hệ thống là trên hệ thống website đặt trên cloud.
Và cái công nghệ thứ ba mà chúng ta áp dụng đó là cái công nghệ.
Trí tuệ nhân tạo.
Chúng tôi sử dụng cái công nghệ này để cho phép các cái cán bộ văn hóa xã.
Không cần thiết là phải đọc cái văn bản mà cấp trên yêu cầu phát thanh.
Mà là sử dụng cái giọng nói trí tuệ nhân tạo để mà thay cho cán bộ phát thanh xã đó.
Để đọc cái bản tin trên hệ thống.
Qua thời gian triển khai thí điểm ở một số địa bàn.
Đã minh chứng cho tính ưu việt.
Hệ thống truyền thanh không dây công nghệ mới so với hệ thống cũ.
Điển hình như hệ thống linh hoạt có thể lựa chọn phát tin tới từng cụm loa.
Hoặc từng khu vực, có thể đặt lịch phát thanh theo giờ, ngày hoặc tuần.
Cách tiếp cận này có thể giúp loại bỏ những hạn chế của hệ thống phát sóng FM cũ.
Như chi phí đầu tư, vận hành cao, không quản lý được thiết bị.
Không lên lịch phát sóng bản tin, nhiễu sóng, chồng chéo sóng FM.
Từ khi có cái hệ thống này thì chúng tôi có thể là làm được chương trình ở bất cứ nơi đâu.
Ở nhà cũng được.
Chúng tôi cũng làm được, miễn là hệ thống này cứ có vị trí mà có internet.
Hoặc là làm trên smartphone, hoặc là máy tính, hoặc laptop.
Và mọi chương trình là chúng tôi có thể là vẫn thực hiện cài đặt theo chế độ chọn.
Theo ngày, theo tuần và theo tháng.
Do vậy là giảm được cái nhân lực mà chúng tôi phải đến trụ sở mà chúng tôi vẫn có thể ở nhà.
Làm được chương trình.
Điều khiển được các hệ thống, các cụm loa.
Ngoài ra, hệ thống được tích hợp tính năng chuyển đổi văn bản thành giọng nói trí tuệ nhân tạo.
Và lưu thành tiếng âm thanh để phát ra hệ thống loa mà không cần người đọc.
Bên cạnh đó, ở từng địa bàn như thôn, tổ dân phố, xã phường, quận huyện.
Có thể phát thanh các thông tin liên quan đến nội bộ.
Và chỉ có người địa bàn đó biết thông tin hoặc có thể hủy tin đang phát để phát tin khẩn cấp.
Như vậy, chỉ cần một hộp thiết bị, một chiếc máy tính hoặc một chiếc điện thoại thông minh.
Việc truyền thanh đã có thể thực hiện một cách dễ dàng ở bất cứ nơi đâu, bất cứ thời điểm nào.
Vận hành bằng hệ thống có dây hoặc là FM cũ ấy.
Thì là cán bộ đài phát thanh là phải có mặt tại đài phát trước cái khung giờ phát.
Ví dụ như nhiều địa phương họ quy định là 5 giờ sáng là bắt đầu phát chương trình đầu tiên chẳng hạn.
Thì cán bộ phải có mặt tại đài phát thanh trước 5 giờ sáng.
Thế nhưng mà khi mà ứng.
Dụng cái công nghệ này thì là cán bộ phát thanh hoàn toàn có thể đặt lịch sẵn từ xa.
Chỉ cần cái máy tính xách tay hay là máy tính để bàn có kết nối internet.
Thì cứ đến đúng 5 giờ sáng hàng ngày là hệ thống sẽ tự động phát.
Thì đấy là một ví dụ là tiết kiệm nhân lực rất nhiều cho địa phương.
Hiện hệ thống truyền thanh thông minh đã được triển khai rộng khắp trên cả ba miền của đất nước.
Trong sự cạnh tranh, phát triển mạnh mẽ của các loại hình như truyền hình, báo mạng điện tử.
Thì phát thanh cần có những đổi mới mang tính táo bạo.
Để giữ được vị thế của mình.
Vì vậy, việc đưa vào sử dụng giải pháp truyền thanh thông minh.
Để cải tạo, nâng cấp hệ thống truyền thanh xã phường thị trấn.
Sử dụng công nghệ hữu tuyến, vô tuyến tương tự FM.
Đã mở ra hướng đi mới cho các đài truyền thanh ở tuyến cơ sở.
Qua đó nâng cao chất lượng hệ thống truyền thanh ở các đài địa phương.
Vừa hiệu quả, tiết kiệm chi phí, vừa phù hợp phát triển công nghệ xu thế 4.
Hiện nay Thủ tướng đã có quyết định 135 về hướng dẫn các địa phương.
Trong việc triển khai cái công nghệ truyền thanh thông minh này.
Các địa phương cũng đang trong quá trình hoàn thiện thủ tục hồ sơ.
Để đầu tư trang bị từ nay đến năm 2000.
Trong tương lai thì chúng tôi cũng sẽ có thêm những cái cải tiến đối với thiết bị.
Thứ nhất là thiết bị sẽ ngày càng nhỏ gọn.
Thứ hai là cái giá thành thiết bị sẽ ngày càng thấp xuống.
Để mà phù hợp với lại đại đa số nhu cầu của các địa phương.
Khi chưa có sự xuất hiện của các thiết bị hiện đại như TV, máy tính, điện thoại thông minh.
Truyền thanh cơ sở đã trở thành phương thức liên lạc không thể thiếu.
Đưa thông tin đến từng ngõ xóm xa xôi.
Hiện nay, nước ta vẫn còn nhiều địa bàn vùng sâu vùng xa.
Mà ở đó cũng chỉ có chiếc loa phường tiếp cận được người dân.
Xây dựng hệ thống truyền thanh thông minh như một mảnh ghép.
Góp phần xây dựng thành phố thông minh ở Việt Nam.
Giúp tăng cường giao tiếp giữa chính phủ và người dân.
Trong khi tất cả các lĩnh vực đều chuyển đổi số.
Thì phát thanh cũng không là ngoại lệ.
Thực tế những năm gần đây, phát thanh thế giới đã và đang dần chuyển nhanh.
Sang công nghệ số DAB, Digital Audio.
Broadcasting. Công nghệ phát thanh kỹ thuật số hứa hẹn sẽ thế chỗ hoàn toàn công nghệ analog.
Với phát thanh băng tần FM trong tương lai không xa. DAB.
Video kỹ thuật số hay còn được gọi là phát sóng âm thanh kỹ thuật số.
Là một hệ thống hoàn toàn mới cho các đài phát thanh truyền hình.
Tín hiệu của DAB được phát sóng trong một định dạng kỹ thuật số.
DAB cho phép các đài truyền thông tin bằng các phương tiện số.
Gần giống như cách các mạng di động vận hành.
Trong đó bao gồm cả việc nén dữ liệu và dồn kênh.
DAB tạo ra một kênh rộng khoảng 1.500 MHz.
So với các tần số chỉ khoảng 100 MHz của sóng FM.
Sau đó chia nhỏ kênh này thành nhiều luồng cho các nhà cung cấp dịch vụ khác nhau.
Đồng thời không bị giới hạn về số lượng kênh.
Chỉ cần các trạm phát cách nhau đủ xa để tín hiệu không bị xung đột.
Các trạm phát thanh dùng tần số từ 88 đến 108 MHz.
Các trạm này phải có khoảng cách nhất định.
Nhằm tránh tình trạng xung đột sóng.
Vì vậy, số lượng kênh radio.
FM bị hạn chế.
FM cũng không thể truyền tín hiệu ở khoảng cách xa.
Trong khi đó, DAB cho phép các đài truyền thông tin bằng phương tiện số.
Gần giống như cách các mạng di động vận hành.
Trong đó bao gồm cả việc nén dữ liệu và dồn kênh.
DAB không bị giới hạn về số lượng kênh.
Chỉ cần các trạm phát sóng cách nhau đủ xa để tín hiệu không bị xung đột.
Với FM, người nghe phải ghi nhớ tần số và dò tìm.
Còn với DAB, các kênh có thể được tìm theo tên gọi.
Được đặt trước.
Các tín hiệu từ hệ thống phát thanh kỹ thuật số mang dữ liệu cùng với âm thanh.
Điều này cho phép văn bản và hình ảnh được truyền đi cùng với âm thanh.
Để nâng cao trải nghiệm nghe.
Bằng cách này, DAB có thể truyền tải các tiêu đề của một bài hát.
Và một bức ảnh của các nghệ sĩ.
Trong khi một số âm nhạc đang được truyền đi.
DAB cũng có thể di chuyển tin tức trên dưới cùng của màn hình.
Được sử dụng trên các đài phát thanh.
Nếu như trước đây chúng ta muốn phát 10 chương trình phát thanh.
Thì chúng ta phải có 10 cái máy phát.
Còn bây giờ, chúng ta phát 10 chương trình.
Thì chúng ta chỉ cần một cái máy phát duy nhất.
Như vậy, đã tiết kiệm về mặt đầu tư, quản lý, khai thác và sử dụng.
Thứ hai là mặt tần số, có thể tiết kiệm được 9 tần số FM.
Ngoài ra, nó còn có rất nhiều tính năng khác ngoài việc nghe âm thanh.
Có thể xem được hình ảnh hay văn bản.
Như thông tin về thời tiết, chứng khoán.
Một số quốc gia như Anh, Canada, Úc, Na Uy hay Indonesia.
Đã từng bước dừng phát sóng FM để chuyển sang phát sóng số DAB.
Bên cạnh việc phát sóng số mặt đất.
Thì hiện nay phát thanh còn được phát trên web.
Trên các mạng xã hội, trên ứng dụng OTT, Spotify, YouTube, Podcast.
Đặc biệt, theo thống kê trong thời gian giãn cách xã hội.
Thì số lượng nghe đài bằng phương thức truyền thống lại tăng hơn nhiều.
Vì lúc này.
Ngoài những thông tin thông thường.
Thì điều đầu tiên mà ai ai cũng quan tâm đến.
Đó là tình hình Covid.
Vì thông tin trên phát thanh luôn nhanh nhất và tiện lợi nhất.
Các phương thức truyền dẫn số trên phát thanh mặt đất.
Trên các ứng dụng trên nền tảng Internet.
Chỉ là phát triển thêm phương thức truyền dẫn mới.
Chứ chưa thể thay thế các phương thức truyền dẫn trên nền tảng truyền thống hiện nay.
Để giữ được vị thế của mình.
Phát thanh cần phát huy lợi thế cạnh tranh.
Trên cơ sở sản xuất đa phương tiện.
Truyền dẫn trên đa nền tảng.
Không ngừng thay đổi nội dung cho phù hợp với nhu cầu của thính giả.
Vì dù bất cứ loại hình truyền thông nào.
Thì nội dung vẫn luôn là vua.
Còn công nghệ chỉ là công cụ và phương tiện.
Chương trình Chuyển động số của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Xin chào và hẹn gặp lại.